Cục Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải tăng tần suất ba đường bay trục và khai thác bình thường từ tháng 12 năm 2021.
Tại văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải đánh giá việc thực hiện quy định tạm thời và kế hoạch tiếp tục tổ chức khai thác các đường bay nội địa chở khách thường lệ.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất tăng tần suất 3 đường bay trục Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội - Đà Nẵng và Đà Nẵng - Thành phố Hồ Chí Minh lên tổng số không quá 19 chuyến khứ hồi trên ngày trong tháng 11 năm 2021, tương đương 30% tổng tần suất giai đoạn tháng 4 năm 2021.
Dự kiến, Vietnam Airlines khai thác 6 chuyến trên ngày, Vietjet Air 6 chuyến trên ngày, Bamboo Airways 3 chuyến trên ngày, Pacific Airlines 3 chuyến trên ngày và Vietravel Airlines 1 chuyến trên ngày.
Với các đường bay khác.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị tăng tần suất lên 9 chuyến trên ngày. Đáng chú ý, cơ quan này đề nghị khai thác bình thường từ tháng 12 năm 2021.
Cũng tại văn bản này, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất điều chỉnh quy định về chuyển giao thông tin khách hàng từ ứng dụng PC Covid trực tiếp giữa Bộ Thông tin và Truyền thông và các địa phương.
Đồng thời bãi bỏ các quy định liên quan đến tổng hợp, chuyển giao thông tin khách hàng trong nội bộ các đơn vị ngành hàng không để đảm bảo thống nhất, nhanh chóng, kịp thời của thông tin.
Các địa phương sẽ tự động tiếp nhận toàn bộ thông tin khách hàng mỗi 30 phút từ ứng dụng PC Covid như đang triển khai tới hãng hàng không, cảng vụ hàng không thời gian qua.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải bãi bỏ quy định hãng hàng không không cung cấp dịch vụ trên chuyến bay.
Đánh giá về việc mở lại mạng bay nội địa thời gian qua, Cục Hàng không Việt Nam cho hay, giai đoạn từ ngày 21 tháng 10 năm 2021 đến ngày 3 tháng 11 năm 2021.
Bốn hãng hàng không Việt Nam đã tổ chức khai thác 42 đường bay nội địa tới toàn bộ.
Cảng hàng không của Việt Nam với tổng cộng 979 chuyến bay khứ hồi, 1.958 chặng bay, với tổng lượng khách vận chuyển đạt 170.270 hành khách, hệ số sử dụng ghế trung bình 47,8%.
Đường bay có kết quả vận chuyển tốt nhất là Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh với tổng số 80 chuyến bay khứ hồi, vận chuyển 35.508 lượt khách hàng, hệ số sử dụng ghế là 83,5%.
Cũng theo Cục Hàng không Việt Nam, nhu cầu giai đoạn hiện tại tập trung vào đường trục.
Đặc biệt là các đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các địa phương phía Bắc như Hà Nội, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An, nhưng tần suất vẫn đang hạn chế.
Ngoài ra, do quy định hiện tại mới áp dụng đến 30 tháng 11 năm 2021 nên các hãng hàng không khó khăn trong việc lập kế hoạch khai thác trong lịch bay mùa đông năm 2021-2022.
Đặc biệt là kế hoạch bay Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Việc tổ chức thống kê thông tin hành khách từ ứng dụng pc covid phải trải qua nhiều cơ quan.
Trong khi có thể chuyển tiếp trực tiếp từ Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tới các địa phương, đảm bảo cập nhật liên tục thông tin người di chuyển của toàn bộ các lĩnh vực giao thông vận tải, không chỉ riêng hàng không.
Bên cạnh đó, quy định của các hãng hàng không không tổ chức các dịch vụ trên chuyến bay trừ cung cấp nước uống, gây bất tiện nhiều cho khách hàng.
Đặc biệt là nhóm khách có trẻ em đi cùng hay những người bận rộn chưa kịp tổ chức ăn trước chuyến bay, có thói quen sẽ ăn trên chuyến bay như trước.
Trong khi phần lớn các quầy dịch vụ ăn uống tại cảng hàng không cũng dừng hoạt động.
Đêm ngày 8 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải ban hành quy định tạm thời về việc triển khai các đường bay nội địa chở khách thường lệ.
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, từ ngày 10 tháng 10 sẽ có 38 chuyến được khai thác trên 19 đường bay thí điểm trên toàn quốc.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 28 chuyến một ngày, Hà Nội 6 chuyến, còn lại là các địa phương khác.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết mục đích của quyết định tạm thời này nhằm từng bước khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách nội địa.
Bằng đường hàng không phù hợp với từng cấp độ phòng chống dịch covid mười chín, đáp ứng nhu cầu cấp thiết đi lại của nhân dân.
Hành khách, bảo đảm an toàn, góp phần thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế.
Theo đó, các hãng hàng không chỉ tiếp nhận vận chuyển hành khách có nhu cầu đi lại phục vụ quá trình phục hồi kinh tế theo thứ tự ưu tiên.
Hoạt động công vụ, lượng phòng chống dịch covid mười chín, các chuyên gia, nhà quản lý, doanh nhân và các đối tượng khác.
Quyết định này áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách nội địa bằng đường hàng không trên phạm vi toàn quốc.
Và thực hiện thí điểm từ ngày mười đến ngày 20 tháng mười.
Trong thời gian thực hiện thí điểm, Bộ Giao thông Vận tải tổng hợp tình hình, sơ kết đánh giá.
Phối hợp các địa phương để đề xuất Thủ tướng Chính phủ về việc bổ sung.
Điều chỉnh kế hoạch khai thác cho phù hợp với tình hình thực tế trong giai đoạn tiếp theo.
19 đường bay nội địa sẽ khai thác 38 chuyến một ngày, bao gồm Thành phố Hồ Chí Minh đến Bình Định, Đà Nẵng, Huế, Khánh Hòa, Nghệ An, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa, Hải Phòng, Phú Quốc, Gia Lai, Rạch Giá.
Từ Hà Nội đi tp hcm, Đà Nẵng, Cần Thơ, từ Đà Nẵng đi Cần Thơ, Đắk Lắc, từ Thanh Hóa đến Lâm Đồng.
Đường bay Hà Nội Cần Thơ được khai thác linh hoạt khi có yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Điều kiện áp dụng với hành khách là phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười.
Hành khách phải có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Thực hiện khai báo y tế theo quy định, hoàn thành bản cam kết và chuyển cho đại diện hãng hàng không khi làm thủ tục hàng không tại điểm xuất phát.
Không tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trên máy bay, hành khách phải đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc, kết thúc chuyến bay, trong quá trình di chuyển từ cảng hàng không về nơi cư trú, lưu trú.
Hành khách luôn thực hiện 5K, sử dụng ứng dụng pc covid, hạn chế dừng và không tiếp xúc nơi đông người.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú lưu trú, tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú lưu trú.
Theo quy định cụ thể của từng địa phương về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín kể từ ngày về địa phương, thực hiện tiêu chuẩn 5K.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường với sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Đối với tổ bay, Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ tiêm đủ liều vaccine, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử pc covid.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền, hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín, kết quả xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 7 ngày đối với tổ lái và 72 giờ đối với tiếp viên hàng không trước khi lên tàu bay.
Với địa phương nơi hành khách cư trú lưu trú, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị quản lý theo dõi, kiểm tra, giám sát những người về địa phương theo quy định cụ thể của địa phương.